Hôm nay, Tòa án Nhân dân tỉnh Cà Mau mở phiên tòa phúc thẩm xét xử hai đối tượng có hành vi cướp giật tài sản nguy hiểm và manh động.
Là Nguyễn Minh Hiển, chú tại huyện Vĩnh Lợi, tỉnh Bạc Liêu và Lâm Văn Tùng, chú tại thị xã Ngã Năm, tỉnh Sóc Trăng.
Theo hồ sơ, do tình cờ phát hiện chủ quán cơm tại xã Khánh An, huyện U Minh có đeo trang sức trên người.
Nên vào dạng sáng ngày 3 tháng 10 năm 2018, Hiển đã rủ Tùng đi xe máy đến quán cơm để ra tay thực hiện hành vi cướp giật sợi dây chuyền vàng.
Hiển xông vào cướp, sau đó phóng lên xe do Tùng điều khiển chờ sẵn tẩu thoát.
Khi bị lực lượng công an tuần tra phát hiện và truy đuổi, hai tên đã chống trả quyết liệt nhưng lần lượt đều bị bắt.
Được biết, Nguyễn Minh Hiển đã từng có 3 tiền án về tội cướp giật tài sản và trốn khỏi nơi giam giữ.
Lâm Văn Tùng từng có một tiền án về tội cướp giật tài sản.
Kết thúc phiên tòa, hội đồng xét xử giữ nguyên mức án sơ thẩm của Tòa án nhân dân huyện U Minh.
Phạt hai bị cáo Nguyễn Minh Hiển 6 năm 6 tháng tù và Lâm Văn Tùng 3 năm 6 tháng tù cùng về tội cướp giật tài sản.
Lãnh đạo Bệnh viện Đa khoa tỉnh Đồng Nai vừa xác nhận một bác sĩ của bệnh viện đã bị người nhà bệnh nhân hành hung khi đang trực cấp cứu.
Người bị hành hung là bác sĩ sản khoa Nguyễn Lan Hương, 26 tuổi.
Sự việc xảy ra vào tối ngày 26 tháng 6, đối tượng Nguyễn Công Lâm đưa vợ đến bệnh viện để sinh con.
Trong lúc chờ vợ sinh, Nguyễn Công Lâm nghe tiếng loa phát thanh phát ra tiếng hú khó chịu nên đã đến đề nghị nhân viên y tế tắt loa.
Tuy nhiên, trong lúc chờ nhân viên y tế, nhân viên kỹ thuật kiểm tra thì đối tượng Lâm đã lao vào phòng trực cấp cứu của khoa sản.
Lôi kéo, hành hung và đấm vào mặt bác sĩ Nguyễn Lan Hương đang trực cấp cứu.
Lực lượng bảo vệ của bệnh viện lập tức có mặt và khống chế, đưa Nguyễn Công Lâm xuống phòng bảo vệ và báo cho công an phường.
Lực lượng công an đã nhanh chóng có mặt tại hiện trường, đưa Nguyễn Công Lâm về trụ sở làm việc.
Bước đầu, đối tượng đã thừa nhận hành vi hành hung bác sĩ Nguyễn Lan Hương trong tình trạng say rượu.
Thưa quý vị và các bạn, ngoài các loại tài sản có giá trị như tiền, vàng, xe máy.
Thì các loại vật nuôi của người dân như trâu, bò, chó hay đến cả những con tôm cũng thường xuyên bị các đối tượng nhắm tới để thực hiện hành vi trộm cắp tài sản.
Mới đây, trên địa bàn huyện Hòa Bình, tỉnh Bạc Liêu.
Một băng nhóm chuyên trộm tôm của người dân đã bị lực lượng công an bắt giữ.
Bà Lê Thị Cúc, trú tại ấp Toàn Thắng, xã Vĩnh Hậu, huyện Hòa Bình, tỉnh Bạc Liêu.
Là một trong số nhiều hộ nuôi tôm trên địa bàn đã bị các đối tượng trộm ghé thăm.
Khi hai vợ chồng bà Cúc ra cho tôm ăn thì phát hiện hàng rào bằng lưới của vuông tôm bị cắt đứt và nhiều dấu vết khác do các đối tượng để lại.
Nghi là bị các đối tượng trộm tôm nên gia đình bà đã báo cho cơ quan công an.
Không chỉ riêng trường hợp của gia đình bà Cúc, nhiều hộ nuôi tôm trên địa bàn huyện Hòa Bình cũng lâm vào cảnh tương tự.
Quá trình đấu tranh, lực lượng công an bắt giữ các đối tượng Sơn Linh sinh năm một nghìn chín trăm.
Và Thạch Ngọc Nghĩa, sinh năm 1985, cùng chú tại ấp 13, xã Vĩnh Hậu, huyện Hòa Bình, tỉnh Bạc Liêu.
các đối tượng trộm tôm bị cắt đứt và nhiều dấu vết khác do các đối tượng trộm ghé thăm